Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Thanh Hóa cho biết, năm 2020, tỉnh đề ra kế hoạch tạo việc làm mới cho khoảng 69.000 lao động, trong đó đưa khoảng 10.000 người đi làm việc ở nước ngoài.
Để thực hiện kế hoạch năm 2020, tỉnh Thanh Hóa đã hướng dẫn các địa phương điều tiết quan hệ cung cầu trên thị trường lao động, nâng cao năng lực hệ thống trung tâm dịch vụ việc làm.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh đã tổ chức 45 phiên giao dịch, thu hút 700 lượt đơn vị tham gia tuyển dụng, tổ chức 18 cuộc tư vấn cộng đồng cho người lao động tại các huyện nghèo hết thời hạn làm việc ở nước ngoài về nước, giới thiệu 55 doanh nghiệp xuất khẩu lao động có đơn hàng với thu nhập cao về các địa phương tuyển lao động đi làm việc ở nước ngoài.
Bên cạnh đó, Ngân hàng Chính sách Xã hội tỉnh cũng thẩm định và cho vay từ Quỹ Quốc gia giải quyết việc làm cho 1.950 dự án của người lao động, cơ sở sản xuất kinh doanh, ước doanh số cho vay đạt trên 85 tỷ đồng.